Khách tại quán karaoke này, lực lượng công an đã phát hiện 19 người dương tính với ma túy đá. Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Đông Xuyên đã ra quyết định đưa các đối tượng này vào cơ sở điều trị cai nghiện ma túy tỉnh An Giang trong thời gian 30 ngày. Hiện vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra.
Một nhóm đối tượng đánh bạc vừa bị công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk phát hiện và bắt quả tang, thu giữ tang vật hơn 100 triệu đồng.
Tại cây xăng Thanh Thắng ở thôn chợ xã Crong Búc, huyện Crong Park, đội cảnh sát hình sự công an huyện Crong Park đã phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng đang tham gia đánh bạc ăn tiền. Cả 7 đối tượng đều trú ở huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Tổ công tác đã tạm giữ trên chiếu bạc và trên người của các đối tượng tang vật hơn 100 triệu đồng cùng các vật chứng có liên quan để tiếp tục mở rộng điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa bắt tạm giam đối tượng Phạm Nguyễn Đinh Giang, 22 tuổi, trú tại thị trấn Long Hải, huyện Long Điền.
Theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Điền về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cuối năm 2016, đối tượng Vương Văn Duy trú tại xã Phước Tỉnh, Long Điền lấy trộm chiếc xe máy của anh Trần Hà Lâm tại một khu nhà trọ ở xã Phước Tỉnh, huyện Long Điền.
Nhằm tránh sự phát hiện của nạn nhân, Duy đưa xe đến tiệm sửa xe sơn lại màu xe. Sau đó Duy đã bán chiếc xe trộm được cho Phạm Nguyễn Linh Giang.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan công an xác định mặc dù biết chiếc xe trên do đối tượng vi phạm tội mà có, nhưng vì lợi ích vật chất nên các đối tượng vẫn đứng ra mua bán.
Trong thời gian được cơ quan điều tra cho tại ngoại, đối tượng Giang đã bỏ trốn khỏi địa phương và bị cơ quan công an ra quyết định truy nã. Đến ngày 12 tháng 9, Giang bị công an huyện Long Điền bắt giữ.
Vào sáng ngày hôm nay 16 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lâm Đồng đang tiếp tục làm việc với các bị hại.
Khởi tố vụ án, khởi tố 5 đối tượng về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đây là kết quả của hơn 3 tháng nỗ lực đấu tranh với chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn lừa bán đá quý, ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ngày 29 tháng 5 năm 2018, ông Võ Văn Tường trú tại tỉnh Nghệ An đã làm đơn tố cáo bị một nhóm người lừa bán viên đá quý có tính năng hủy mọi loại sắt, lừa lấy 400 triệu đồng với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng.
Sau khi nhận được thông tin, đơn vị đã lập chuyên án đấu tranh.
Để thực hiện cái hành vi này thì nhóm đối tượng này chuẩn bị rất nhiều các cái công cụ như là mẫu đá. Mẫu đá thường là các đối tượng lấy ở những sông suối ở địa, nó có nguồn gốc từ tự nhiên thôi.
Sau đó các đối tượng này chuẩn bị một số cái mẫu thử đó thường là sắt phi 14 hoặc 16. Sau khi mà bị hại tiếp xúc và yêu cầu là cho thử hàng thì các đối tượng này có cái hành vi đánh tráo.
Chiều ngày 8 tháng 9, xác định nhóm đối tượng đang tập trung tại một quán cà phê tại xã Phú Hội, huyện Đức Trọng để chuẩn bị thực hiện vụ lừa đảo tiếp theo tại tỉnh Bình Thuận.
Các trinh sát đã triệu tập cả nhóm về cơ quan để làm việc.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ được nhiều tăng vật là các viên đá cuội, các mẫu thử là thanh sắt, thanh thạch cao.
Qua đấu tranh, 5 đối tượng đã thừa nhận đã lừa đảo của ông Tường 400 triệu đồng.
Nhóm lừa đảo do Ia Điêng, 43 tuổi, còn gọi là Nguyên.
Trú tại xã Pờ Đó, huyện Đơn Dương, tỉnh Lâm Đồng cầm đầu.
Ngoài ra còn có các đối tượng Yamen 27 tuổi, Nguyễn Văn Kiều 41 tuổi cùng trú tại huyện Đơn Dương.
Nguyễn Thị Thùy Linh, 45 tuổi, trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk và Danh Công, 57 tuổi, trú tại huyện Định Quán của tỉnh Đồng Nai.
Chủ mưu là cũng như là Gia Liêm, còn người đầu mối là kết nối là ông Kiều.
Trong cái vụ này thì em không có.
Nói chung là.
Em chỉ là người đứng ở sau thôi chứ còn ngồi ra.
Chỉ có ông Kiều là ổng dắt cái đầu mối thôi chứ.
Tôi được đóng vai trò là đi quan sát coi có quen hay không.
Và đồng thời nếu quen thì nó quen, không quen thì nó không quen.
Và rồi xong đó là chỉ được đưa mẫu rồi xong là hết nhiệm vụ.
Nhóm lừa đảo này hoạt động bằng thủ đoạn lừa bán đá quý từ năm 2016 đến nay.
Kết quả điều tra ban đầu còn cho thấy.
Có một nạn nhân khác cũng bị nhóm này lừa chiếm đoạt hơn 200 triệu đồng.
Thông qua cái vụ việc này thì chúng tôi cũng khuyến cáo những người dân đã và đang đi tìm mua cái mặt hàng đá hủy sắt, đá hình sắt, đồng đen, thiên thạch.
Không nên tin tưởng vào những cái lời dụ dỗ của các đối tượng.
Bởi vì thực tế cái hàng này, cái mặt hàng này là không có trên thực tế.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra để có thêm cơ sở xử lý.
Đề nghị những ai là nạn nhân của nhóm đối tượng này thì nhanh chóng tới trình báo tại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng.
Vào đêm ngày hôm qua, hai lái xe ủi của công ty trách nhiệm hữu hạn Hào Hưng đang chuẩn bị bốc xếp hàng ở cảng Quy Nhơn, thành phố Quy Nhơn của tỉnh Bình Định đã bị chết ngạt trong hầm tàu Uni Fortuner quốc tịch Panama.
Hai công nhân bị nạn gồm Nguyễn Việt Hoàng, 41 tuổi, trú tại Bạc Liêu và Nguyễn Văn Ngữ, 31 tuổi.
Tại Phú Yên. Thông tin ban đầu cho biết khi tàu Ini Fortuner đang làm hàng dăm gỗ tại cầu cảng Quy Nhơn, anh Hoàng xuống kiểm tra hầm hàng số 2 thì bị ngất xỉu, anh Ngữ xuống ứng cứu cũng tiếp tục bị ngất xỉu.
Ngay sau đó các công nhân đã báo cáo với lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy Bình Định lập tức có mặt tại hiện trường và đã đưa hai công nhân ra khỏi hầm tàu vào lúc 1 giờ 30 phút sáng cùng ngày, nhưng cả hai đã tử vong.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Bình Định đang điều tra vụ việc.
Còn vào khoảng 9 giờ sáng ngày hôm nay, tại nhà thi đấu thể dục thể thao đa năng, phường Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình đã xảy ra một vụ hỏa hoạn khiến nhiều người hoảng hốt và bỏ chạy.
Đám cháy bốc lên từ đống tôn xốp lớn ở ngoài sân phía sau nhà thi đấu.
Khi thấy ngọn lửa bùng phát mạnh, người dân đã gọi điện báo cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hai xe chữa cháy cùng hàng chục chiến sĩ đã được cử đến hiện trường để dập lửa.
Hiện vụ việc các cơ quan chức năng điều tra làm rõ nguyên nhân đám cháy và chưa có thống kê thiệt hại về người cũng như tài sản sau đám cháy.
Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Đức Ân, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Vĩnh Ninh, xã Đông Tân, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Đối tượng Trần Trọng Tuấn, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Dũng Thượng, xã Dũng Nghĩa, huyện Vũ Thư, tỉnh Thái Bình.
Cao 1m65, da trắng và có sẹo chấm cách 0,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Phạm Thanh Cường, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại thôn 3, xã Tam Cường, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Bị công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin xin mời quý vị cùng đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, vào hồi 7 giờ ngày 16 tháng 9, vị trí tâm bão Mangkhut vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc,
Độ Kinh Đông trên khu vực Đông Bắc Biển Đông, cách Macau của Trung Quốc khoảng 320 km.
Về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, giật cấp 17.
Trong 24 giờ tới, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng từ 25 đến 30 km.
Từ khoảng chiều tối nay ngày 16 tháng 9, bão sẽ đi vào đất liền phía nam tỉnh Quảng Đông Trung Quốc và suy yếu nhanh.
Đến 7 giờ ngày 17 tháng 9, vị trí tâm bão sẽ trên đất liền phía nam tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc.
Trong 24 giờ đến 48 giờ tiếp theo, bão sẽ tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc và mỗi giờ đi được khoảng
đi sâu vào khu vực đông nam
Đi sâu vào đất liền tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển Bắc Biển Đông trong ngày hôm nay có mưa bão, gió mạnh cấp 11, cấp 12.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 13, cấp 14, giật cấp 17, biển động dữ dội.
Từ tối nay, vùng biển Đông Bắc của Vịnh Bắc Bộ sẽ có mưa bão, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Đêm sẽ tăng lên cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 3 đến 4 mét, biển động mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền.
Trong ngày hôm nay, tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ vẫn duy trì tình trạng thời tiết khá khô ráo, hầu như là không có mưa.
Với nhiệt độ trưa chiều là 27 đến 30 độ. Đây là kiểu thời tiết trước khi bão đổ bộ.
Tuy nhiên từ khoảng đêm nay đến rạng sáng ngày mai, do ảnh hưởng của bão nên tại khu vực này.
Sẽ có mưa rào và rông mạnh, có nơi đạt lượng mưa vừa, mưa to đến rất to, tập trung ở khu vực vùng núi.
Do có mưa lớn nên người dân tại đây cần hết sức cảnh giác với tô lốc, gió giật mạnh.
Cũng như là sạt lở đất rất nguy hiểm.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, do ảnh hưởng của bão nên từ đêm nay cũng có mưa rào và dông trên diện rộng.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to và rất to. Mưa lớn và gió mạnh sẽ tập trung chính trong ngày mai.
Và tiềm ẩn hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm như là tố lốc và gió giật mạnh.
Đặc biệt là tại các tỉnh vùng núi, ven sông suối, người dân cần nâng cao cảnh giác với nguy cơ cao.
Xảy ra lũ quét và sạt lở đất rất nguy hiểm. Do có mưa nên nền nhiệt độ trên khu vực này không cao.
Với nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 31 độ.
Khu vực Trung Bộ cũng chịu ảnh hưởng của cơn bão này nên trong 2 đến 3 ngày tới.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Nghệ An và Hà Tĩnh có khả năng xuất hiện mưa vừa, mưa to và rông trở lại.
Với nền nhiệt độ trưa chiều đạt trong khoảng là từ 28 đến 30 độ.
Người dân ở đây cũng cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Phần còn lại của khu vực chỉ có mưa ở diện giải rác với nền nhiệt độ cao hơn khoảng từ 1 cho đến 3 độ.
Với các tỉnh từ Đà.
Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, thời tiết cũng khá tốt, mưa rông xuất hiện rải rác.
Tập trung chính vào khoảng thời gian chiều tối và tối.
Ban ngày thì có nắng nhưng mức độ nắng không mạnh với nhiệt độ cao nhất trong ngày.
Tại các tỉnh thành này phổ biến là từ 31 đến 34 độ.
Vùng cao của Tây Nguyên, do ảnh hưởng của bão khiến cho gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Nên mưa rông sẽ tăng cả về diện và lượng trên khu vực.
Có nơi xuất hiện mưa vừa đến mưa to. Người dân cần nâng cao cảnh giác với hiện tượng cực đoan đi kèm.
Như tố lốc và gió giật mạnh. Nên nhiệt độ ngày đêm tại khu vực này không cao.
Đạt ở mức là từ 20 đến 30 độ.
Tương tự các tỉnh thành Nam Bộ cũng có mưa rào và rông trên diện rộng.
Do có gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh hơn.
Cục bộ có những điểm xuất hiện mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Người dân cần hết sức lưu ý và đề phòng.
Nên nhiệt độ tại khu vực này không cao với nhiệt độ trưa chiều là từ 30 đến 32 độ.
Đến đây chúng tôi cũng xin được kết thúc bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình.
Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.